Quang Huy xin kính chào quý vị đang theo dõi Thành phố hôm nay.
Trong ngày 17 và 18 tháng 10 vừa qua, nhiều người dân tại thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phản ánh.
Con suối Giao Kèo nổi bọt trắng bất thường.
Phóng viên chương trình đã có ghi nhận phản ánh của chính quyền địa phương.
Tuy nhiên, trước tiên như thường lệ là một số cập nhật kinh tế thị trường đáng chú ý khác.
Trong ngày 24 tháng 10, nhiều người dùng mạng viễn thông Mobifone ở khu vực miền Nam.
Đã bị mất sóng hoàn toàn, không thể liên lạc.
Trong buổi trưa cùng ngày, phản hồi của Mobifone cho biết nguyên nhân đến từ việc khởi động lại hệ thống.
Mobifone cho biết sáng 24 tháng 10 khởi động lại hệ thống tại một số quận ở thành phố Hồ Chí Minh.
Do đó, một số người dùng mất mạng trong khoảng 10 đến 20 phút.
Tuy nhiên, một số người dùng Mobifone ở Phú Quốc, Cần Thơ gặp tình trạng bị ảnh hưởng tương tự.
Tháng 9 năm 2020, Mobifone từng gặp một sự cố diện rộng làm cho người dùng nhiều nơi trên toàn quốc.
Không thể nghe gọi, truy cập 3G, 4G trong khoảng 5 giờ đồng hồ.
Sau sự cố, Mobifone đưa ra một số gói dữ liệu thoại để đền bù đối với khách hàng bị ảnh hưởng.
Cuối năm 2018, Mobifone cũng từng gặp sự cố khiến cho nhiều thuê bao không truy cập được Internet.
Đại diện nhà mạng này sau đó cho biết đây là lỗi thiết bị mạng dữ liệu.
Tổng công ty Hàng hải Việt Nam VIMC vừa có đề xuất giai đoạn từ nay đến năm 2030.
Sẽ thoái vốn nhà nước nắm giữ tại công ty mẹ từ 99,4% vốn xuống còn 65.
Đồng thời giảm tỷ lệ sở hữu tại.
Một số cảng biển lớn trên cả nước.
VIMC đề xuất giảm sở hữu vốn của công ty mẹ tại 5 cảng về mức 51% cổ phần.
Gồm cảng Cần Thơ, cảng Cam Ranh, cảng Quy Nhơn, cảng Đà Nẵng và cảng Cái Lân, Quảng Ninh.
Riêng cảng Hải Phòng, VMIC đề xuất giảm tỷ lệ vốn sở hữu từ 92,5% hiện nay xuống còn 65% vốn.
Thoái toàn bộ vốn tại công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải hàng không công nghệ cao.
2021, lợi nhuận trước thuế của khối doanh nghiệp cảng gần 2.600 tỷ đồng.
Chiếm 71% lợi nhuận hợp nhất của VIMC.
Vì thế, Ủy ban vốn đề nghị VIMC có thoái vốn tại các doanh nghiệp cảng biển.
Nhưng chỉ giảm tỷ lệ sở hữu về mức 65% thay vì 51% như VIMC đề xuất.
Trong ngày 24 tháng 10, Bộ Công Thương vừa có thông báo về mở phiên tham vấn công khai.
Điều tra áp dụng biện pháp chống bán phá giá đối với một số sản phẩm bàn ghế từ Malaysia và Trung Quốc.
Phiên tham vấn được Bộ Công Thương thông báo diễn ra vào sáng thứ Hai ngày 21 tháng.
11 sắp tới tại Hà Nội theo hình thức trực tiếp và trực tuyến.
Ngày 30 tháng 9, Bộ Công Thương ban hành quyết định về việc áp dụng biện pháp chống bán phá giá tạm thời.
Đối với một số sản phẩm bàn ghế từ Malaysia và Trung Quốc.
Mức thuế chống bán phá giá tạm thời được áp dụng với hàng hóa bị điều tra từ Trung Quốc.
Là 21,4% đối với sản phẩm ghế và 35,2% đối với sản phẩm bàn.
Còn với các sản phẩm từ Malaysia, mặc dù có tồn tại hành vi bán phá giá.
Nhưng do tỷ lệ nhập khẩu hàng hóa bị điều tra ở mức dưới 3%.
Vì vậy, theo quy định, hàng hóa bị điều tra từ quốc gia này được loại khỏi phạm vi áp dụng biện pháp chống bán phá giá tạm thời.
Số lượng doanh nghiệp vốn hóa tỷ đô trên thị trường chứng khoán Việt Nam lúc đỉnh điểm đã xấp xỉ ngưỡng 70.
Tuy nhiên, với sự đi xuống của thị trường, con số này đã sụt giảm đáng kể.
Sự trồi sụt của thị trường chứng khoán và việc đồng Việt Nam mất giá so với đồng đô la Mỹ.
Nên chỉ trong thời gian ngắn đã khiến hàng loạt cổ phiếu sụt giảm mạnh.
Vốn hóa doanh nghiệp theo đó cũng giảm sâu khi chỉ trong 6 tháng.
Số lượng thành viên trong nhóm tỷ đô vốn hóa giảm bớt đến 22 doanh nghiệp.
Theo số liệu chốt ngày 21 tháng 10 trên cả ba sàn HOSE, HNX, Upcom.
Có tổng cộng 42 doanh nghiệp vốn hóa trên 1 tỷ USD, tương đương trên 24.
560 tỷ đồng, giảm 22 doanh nghiệp so với thời điểm đầu tháng 4 và hụt 17 doanh nghiệp so với đầu năm.
Những cái tên đáng chú ý như Đặng Phú Mỹ.
Khang Điền, Ngân hàng Hàng hải Việt Nam, PV Power.
Thậm chí, sàn HNX cũng sạch bóng, không còn đại diện nào trong danh sách này.
Sau khi đại diện cuối là KS Finance rời nhóm.
Tổng vốn hóa của 42 doanh nghiệp tỷ đô hiện lên tới hơn 3,6 triệu tỷ đồng.
Tương ứng 148 tỷ USD, giảm mạnh 96 tỷ USD so với hồi đầu năm.
So với tổng vốn hóa thị trường chứng khoán Việt Nam là 4,37 triệu tỷ đồng.
Thì quy mô vốn hóa 42 doanh nghiệp tỷ đô này chiếm tới 83.
Thời điểm thị trường lên đỉnh có đến.
Ba doanh nghiệp có vốn hóa trên 10 tỷ USD, gồm Vietcombank, Vingroup và Vinhome.
Nhưng đến nay, vốn hóa hai cái tên họ Vingroup đã giảm xuống dưới mức 9 tỷ USD.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa hoàn tất nghiệm thu công cụ quản lý số.
Đối với các chợ truyền thống trên địa bàn quận Phú Nhuận và quận Bình Thạnh.
Tính ưu việt của ứng dụng mới này thể hiện rõ trong công tác lưu trữ quản lý nhà nước.
Và cho cả thương nhân theo dõi tình trạng sập hàng.
Tuy nhiên, thách thức trước mắt đối với áp dụng trên diện rộng là chi phí vận hành.
Cũng như cơ chế bảo mật thông tin.
Trong các kênh bán lẻ hiện nay, chợ truyền thống đang bị tụt lại phía sau.
Trong tỷ lệ chuyển đổi số, đặc biệt trong lưu trữ văn bản giấy phép hoạt động.
Cũng như còn nặng tính thủ công trong các văn bản báo cáo giá cả lên Sở Công Thương hàng tuần.
Do đó, từ cuối năm 2021, Ủy ban nhân dân tp hcm yêu cầu Sở Khoa học Công nghệ.
Phối hợp với phòng kinh tế ban quản lý chợ để nhanh chóng áp dụng công cụ số trong vận hành.
Quận Phú Nhuận và quận Bình Thạnh đồng ý thử nghiệm với các chợ trên địa bàn.
Với kết quả khả quan là hơn 80% dữ liệu giấy phép đã được chuyển lên server điện tử.
Sau 6 tháng nhập liệu.
Nó đi vào nề nếp rồi thì giúp ích rất là nhiều trong công tác quản lý chợ.
Đối với đơn vị, đối với cơ quan nhà nước và đồng thời cũng đối với người dân thì cũng rất là thích hợp.
Tại vì người dân có quyền truy cập, người dân có quyền xem xét và có quyền phản ánh.
Trên cái app chợ này luôn để và chính quyền đơn vị quản lý chợ mình quản lý được.
Cái tình hình hiện nay diễn ra thực tế ở dưới chợ là như nào.
Hai thách thức lớn khi áp dụng mô hình này ra các quận huyện còn lại và thành phố Thủ Đức.
Là chi phí vận hành và quy chế bảo mật thông tin.
Với chủ trương của thành phố Hồ Chí Minh, chi phí chuyển giao công nghệ khoảng gần 110 triệu đồng.
Sẽ được miễn phí.
Tuy nhiên, các chi phí còn lại đang tạo ra trở ngại cho các địa phương tìm ngân sách phù hợp.
Quy định về nội dung chi và mức chi cho hoạt động này.
Cũng đã được Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành trong những cái văn bản quy phạm rất là rõ ràng.
Kể cả của ngành khoa học công nghệ lẫn ngành thông tin truyền thông.
Liên quan đến các dự án công nghệ thông tin thì quy định nó đã có đầy đủ.
Thể là các anh chị ở quận huyện nhiều khi chưa có một cái nhìn tổng quát hết.
Tất cả những cái hoạt động nói chung về khoa học công nghệ.
Gọi là nhắc lại những cái quy định này để các anh chị quận huyện khi triển khai.
Thì có thể có sử dụng vận hành vận dụng chính xác.

Phối hợp với phòng quản lý cơ sở.
Thì để là đưa ra cái mức phí nào cho nó vừa phải với các đơn vị thụ hưởng dự.
Thứ nhất là đầu tiên là sẽ là hoạt động chạy thử nghiệm cho hai quận Bình Thạnh và Phú Nhuận.
Thì sau đó bắt đầu mới chuyển giao miễn phí về mặt phần mềm.
Nhưng mà về mặt hoạt động, ví dụ như là về tập huấn và hỗ trợ trong quá trình vận hành.
Thì sẽ có cân đối cái chi phí hoạt động khoa học công nghệ.
Nó sẽ là bao nhiêu nó hợp lý thì cũng đã trao đổi và phối hợp với đơn vị với quận luôn rồi.
Vấn đề bảo mật thông tin không phải thách thức.
Mà đang thuộc phạm trù nhận thức và đào tạo khi đưa ứng dụng này vào vận hành.
Bởi tất cả thông tin số lưu trữ trên server của phòng kinh tế nói riêng.
Hay văn phòng quản lý nhà nước nói chung tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đều phải được bảo mật bởi các quy định của Bộ Thông tin Truyền thông.
Và Sở Thông tin Truyền thông thành phố.
Do đó, quy trình nhập liệu và quản lý dữ liệu số phải được đào tạo từ những khâu đầu tiên.
Ba cái trụ cột đó là công nghệ, con người và cái quy trình vận hành.
Cũng hỗ trợ quận huyện ở cái phần công nghệ thôi.
Chứ còn phần con người và phần vận hành thì các quận phải thực hiện các hoạt động.
Liên quan đến chuyển đổi số, liên quan đến chính quyền đô thị.
Hay liên quan đến chính phủ điện tử, vân vân.
Đó là những cái nguyên tắc cơ bản nhất.
Còn công nghệ nó chỉ là một phần hỗ trợ thôi.
Chứ còn con người và quy chế vận hành nó là những cái thứ quan trọng nhất.
Và cái công tác quản lý của các địa phương cũng không chưa cập nhật được đầy đủ.
Tại vì nó chuyển qua rất là nhiều đời.
Nhưng nếu như mà đã thể hiện được vào app chợ này rồi.
Thì công tác quản lý của địa phương rất là thuận lợi.
Tại vì là nếu người ta đã nhập đầy đủ rồi, người ta không được sửa.
Cái app này sau khi đã cập nhật xong là sẽ không được sửa.
Chỉ có đơn vị quản lý thì là sẽ được quyền sửa thôi.
Còn là cái đơn vị quản lý chợ sẽ không được sửa nữa.
Thì cái này rất là thuận lợi cho cái công tác quản lý tại chợ của các địa phương.
Trao đổi với Sở Khoa học Công nghệ thành phố.
Và phòng kinh tế quận huyện thành phố Thủ Đức mới đây.
Đều chỉ ra ngân sách năm 2022 dành cho công nghệ thông tin và đổi mới sáng tạo.
Gần như đã hết.
Do đó, lộ trình áp dụng công cụ mới phải được đề xuất ngay từ những tháng cuối năm nay.
Mới có thể triển khai vào năm 2023.
Đặc biệt với thành phố Thủ Đức, huyện Bình Chánh, huyện Hóc Môn.
Là những địa bàn có chợ đầu mối, số lượng giao dịch khổng lồ diễn ra mỗi ngày.
Liên quan đến phản ánh suối giao kèo ở xã Châu Pha.
Thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nổi bọt trắng trong những ngày qua.
Nhiều đoàn kiểm tra từ cấp cơ sở đến trung ương đã thực địa hiện trường lấy mẫu phân tích.
Tuy nhiên đến nay chưa có kết luận chính thức.
Khiến cuộc sống người dân quanh khu vực vẫn bị ảnh hưởng.
Suối Giao Kèo dài khoảng 10 km, bắt nguồn từ chân núi Nhọn.
Gần khu xử lý chất thải tập trung Tóc Tiên, thị xã Phú Mỹ.
Suối chảy qua hai xã là xã Châu Pha và Tóc Tiên của thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Rồi đổ ra sông Dinh.
Trong ngày 17 và 18 tháng 10, người dân phát hiện suối Giao Kèo nổi bọt trắng.
Nước màu nâu đậm và có mùi hôi thối nên trình báo cơ quan chức năng địa phương. Những lúc trời mưa to thì thường hay xuất hiện, thì cũng ảnh hưởng đến cái cuộc sống của người dân. Nó có mùi rồi nó có bọt trắng thì nó vẫn xảy ra. Khi mà mình đề xuất các ngành chức năng mà lên để phối hợp thì các ngành.
Đã rất là kịp thời. Mình báo cáo là họ là thị xã cũng đã chỉ đạo các ngành lên. Nhưng mà khi mà mình đi thực tế nó đã bay hết những mùi hôi rồi những cái bọt trắng màu đen thì nó giảm dần. Người dân phản ánh hiện tượng suối Giao Kèo nổi bọt trắng đã xảy ra nhiều năm nay.
Mùi hôi thối ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe đời sống của người dân.
Nhất là những hộ sinh sống gần khu vực suối.
Cái cống ở dưới này, cái cống sắt ở dưới này này, khi đến tối là bắt đầu thả ra nước về đây là coi như là đủ.
đủ thứ màu đủ thứ màu

Mùi thối không thể tưởng nổi.
Tôi là người đi cắt rau là theo thẳng cái bờ suối đó.
Cách khoảng chừng độ 20 mét là một cái ống sắt đó, ống sắt to.
Nếu bình thường là chú không thể biết được.
Anh nào mà đi lội xuống đó thì mới biết được.
Nhiều năm nay rồi, người ta cũng vô làm hoài mà không có được.
Mấy lần người ta vô, có đợt đó hả, nước nó đen đen đen đen nghịt luôn đó, không ấy luôn đó.
Mới đây, đoàn kiểm tra đã.
Thực hiện khảo sát tại 6 vị trí dọc suối Giao Kèo.
Gồm đập 3 của thôn Tân Lễ B, xã Châu Pha.
Đập tràn phía sau khu xử lý chất thải tập trung Tóc Tiên.
Cống xả khu xử lý nước thải tập trung của công ty Quý Tiến.
Tại vị trí cống xả số 3, gần cống xả nước mưa của công ty Cobec Vina.
Và tại vị trí đầu nguồn suối Giao Kèo, đối diện cổng nhà máy sản xuất phân bón Ong Biển.
Trong đó hai vị trí gần công ty Quebec Vina và đối diện phân bón ong biển có nước màu nâu.
Ngoài ra tại khu vực đất bên cạnh nhà máy phân bón ong biển.
Đoàn khảo sát còn ghi nhận hiện tượng nước rỉ màu đen chảy ra hợp lưu với suối Giao Kèo.
Trung tâm quan trắc đã lấy 4 mẫu nước để phân tích đánh giá. Đây là lần thứ hai phát hiện cái màu mà nước nổi trắng bọt, còn màu đen thì nước nổi có màu đen thì khoảng năm nói chung là xuất hiện bình quân khoảng 3-4 lần, và đa số thì xuất hiện là buổi tối về sáng. Đến bây giờ là phòng Tài nguyên Môi trường, Sở Tài
Nguyên môi trường về xác minh cũng rất nhiều lần rồi, chỉ có cấp sở mới có máy móc quan trắc rồi thôi.
Trong quá trình chờ kết quả phân tích mẫu nước, Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Kiến nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh giao Ủy ban Nhân dân thị xã Phú Mỹ, Sở Xây dựng, Công an tỉnh.
Kiểm tra giám sát hoạt động của khu xử lý chất thải tập trung và các cơ sở hoạt động không phép dọc suối Giao Kèo.
Chuyên mục Thành phố An toàn sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc.
Vừa rồi là những cập nhật trong thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Quang Huy xin chào và hẹn gặp lại.